Theo yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ, để bảo đảm an toàn nợ công, từ năm 2017 sẽ tạm dừng phê duyệt chủ trương cấp bảo lãnh cho các dự án mới.
Trường hợp đặc biệt cấp thiết trình Thủ tướng xem xét quyết định cấp bảo lãnh chính phủ đối với từng trường hợp cụ thể.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa có văn bản yêu cầu các cơ quan, đơn vị tăng cường thực hiện kiểm tra, giám sát.
Việc quản lý và sử dụng hiệu quả nguồn vốn vay, tiếp tục hoàn thiện cơ chế giám sát.
Thông tin báo cáo đối với các dự án được Chính phủ bảo lãnh.
Đối với những dự án bảo lãnh kém hiệu quả, Thủ tướng yêu cầu báo cáo định kỳ và giải trình rõ nguyên nhân, trách nhiệm cụ thể.
Theo yêu cầu của Thủ tướng, trong trường hợp doanh nghiệp vẫn còn có thể huy động từ các nguồn vốn khác.
Thì sẽ hạn chế việc cho vay ứng vốn từ quỹ tích lũy trả nợ.
Các doanh nghiệp phải nỗ lực tự thu xếp nguồn vốn, bảo đảm nghĩa vụ trả nợ, đàm phán với bên cho vay để tái cơ cấu khoản vay.
Theo số liệu của Bộ Tài chính, tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2015, tổng số cam kết bảo lãnh chính phủ là gần 26 tỷ đô la Mỹ.
Trong số đó bảo lãnh vay nước ngoài hơn 21,8 tỷ đô la Mỹ, chiếm xấp xỉ 84.